Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi.
Về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 30 đơn thư của bạn đọc.
Và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội.
Giáo dục giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Thị Cấp ở tỉnh Điện Biên, Lê Văn Trăm, tỉnh Hà Nam, Nguyễn Văn Tần, tỉnh Tuyên Quang.
Nguyễn Thị Lái, tỉnh Nam Định, Nguyễn Quang Hà, Nguyễn Thị Lan ở thành phố Hà Nội, Trần Vĩnh An, tỉnh Nghệ An có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Nguyễn Văn Hải, tỉnh Quảng Ninh, Vũ Thị Hồng Đào, tỉnh Bình Dương, Dương Văn Ngọc, Vũ Minh, Nguyễn Huy Khuyến.
Nguyễn Thị Lan, Nguyễn Thị Hạnh, Hoàng Thị Tưởng, Nguyễn Cao Thọ, Dương Như Cường, Võ Nguyên Hùng, Phạm Văn Thảo, Lê Thị Thanh Hằng ở thành phố Hà Nội.
Nguyễn Thế Tân, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Trần Thị Thi, tỉnh Bình Định, Đào Thị Cứ, Nguyễn Ngọc Biên ở thành phố Hồ Chí Minh có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Nguyễn Xuân Tốt, tỉnh Thanh Hóa, Phạm Quang Chất, thành phố Hà Nội, Nguyễn Ngọc Gản, tỉnh Quảng Bình, Hoàng Gia Nhẫn ở thành phố Hải Phòng có đơn về an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 15 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Đại học Thái Nguyên, Học viện Tư pháp Bộ Tư pháp, Tòa án Nhân dân tối cao, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Thọ, Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hà Nội, Ủy ban Nhân dân quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, Công an tỉnh An Giang, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp, Ủy ban Nhân dân thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, Công an tỉnh Vĩnh Phúc, Tỉnh ủy Thanh Hóa, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.

Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình. Xin chào luật sư Lại Xuân Cường, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chào chị Diệp Vân, xin chào quý khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa luật sư, bà Lê Thị Ngọc Tuyết làm tại một công ty may ở tỉnh Bình Thuận nhưng đăng ký bảo hiểm xã hội ở tỉnh Ninh Thuận. Hiện bà Tuyết lấy chồng và chuyển hộ khẩu về nhà chồng. Bà Tuyết hỏi bà cần làm thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội một lần như thế nào?
Câu hỏi của bà Tuyết được quy định tại điều 109 và điều 110 của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 đã được cụ thể hóa vào điều 20 và điều 28 tại quyết định số 636 ngày 22 tháng 4 năm 2016 của Bảo hiểm xã hội Việt Nam về việc ban hành hồ sơ và quy trình giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Theo đó, bà Lê Thị Ngọc Tuyết cần đến cơ quan bảo hiểm xã hội cấp huyện nơi bà đang cư trú để được thực hiện các thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội một lần. Hiện nay,
Hệ thống bảo hiểm xã hội đã liên thông trên toàn quốc, do đó chế độ hưởng bảo hiểm xã hội một lần của người lao động không phân biệt địa bàn đóng và hưởng bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, để bảo vệ quyền lợi cho người lao động dài lâu, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khuyến khích người lao động nên bảo lưu kết quả thời gian đã đóng bảo hiểm xã hội, tiếp tục đóng nếu tìm được việc làm phù hợp sau này.
Công ty của ông Nguyễn Long ở tỉnh Bình Dương ra thông báo cho nhân viên văn phòng nghỉ không lương một tuần để bảo dưỡng máy móc.
Công ty chưa có tổ chức công đoàn và cũng không đưa ra lấy ý kiến người lao động về việc này. Ông Long hỏi như vậy đúng hay sai? Tại điều 98 của Bộ luật Lao động thì trong trường hợp phải ngừng việc, người lao động được trả lương như sau. Nếu do lỗi của người sử dụng lao động thì người lao động được trả đủ tiền lương. Nếu do lỗi của người lao động thì người đó không được trả lương. Những người lao động khác trong cùng đơn vị phải ngừng việc trả lương theo mức do hai bên thỏa thuận nhưng không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng do chính phủ quy định. Nếu vì sự cố về điện.
Nước mà không phải do lỗi của người sử dụng lao động, người lao động hoặc vì các nguyên nhân khách quan khác như là thiên tai, hỏa hoạn, dịch bệnh nguy hiểm, địch họa, di dời địa điểm hoạt động theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền hoặc vì lý do kinh tế thì tiền lương ngừng việc do hai bên thỏa thuận nhưng không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng do chính phủ quy định.
Theo trình bày trong câu hỏi thì công ty thông báo cho nhân viên nghỉ không lương một tuần để bảo dưỡng máy móc. Công ty cũng không đưa ra hoặc lấy ý kiến người lao động về vấn đề này. Trường hợp này căn cứ các
Nêu trên, nếu lỗi do người sử dụng lao động thì người lao động được trả đầy đủ tiền lương. Thưa luật sư, ông Hà Dũng ở tỉnh Hà Giang tham khảo điểm A khoản 2 điều 1 quyết định số 142 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ quy định đối tượng không áp dụng chính sách là người đang hưởng chế độ hưu trí, mất sức lao động hoặc chế độ bệnh binh hàng tháng.
Ông hỏi người hưởng chế độ hàng tháng như thương binh thì có được áp dụng hay không?
Theo quy định tại quyết định.
Số 142/2008 QĐ-TTg và các văn bản hướng dẫn thực hiện chế độ đối với quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước nhập ngũ từ ngày 30 tháng 4 năm 1975 trở về trước.
Có dưới 20 năm công tác trong quân đội, đã phục viên xuất ngũ về địa phương, hiện không thuộc diện được hưởng chế độ hưu, chế độ mất sức lao động hoặc chế độ bệnh binh hàng tháng thuộc đối tượng áp dụng thực hiện chính sách.
Như vậy, nếu ông Dũng thuộc diện người hưởng chính sách như thương binh.
Là quân nhân có đủ điều kiện theo quy định nêu trên thì thuộc trường hợp được xem xét giải quyết chế độ theo quyết định số 142 ngày 27 tháng 10 năm 2008 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện chế độ đối với quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước có dưới 20 năm công tác trong quân đội đã phục viên xuất ngũ về địa phương.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi.
Hình. Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình, đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
Quảng Bình, để tránh trạm thu phí trên quốc lộ 1A, nhiều xe chạy vào đường liên thôn ở xã Quảng Phú gây bức xúc cho người dân.
Theo phản ánh, các hộ dân tại đây đã lập gác chắn, đặt vật cản, nhưng tình trạng trên vẫn thường xuyên diễn ra. Việc nhiều ô tô né trạm chạy vào khu dân sinh gây hư hỏng đường xá, tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn.
Đề nghị cơ quan chức năng có biện pháp xử lý nghiêm theo đúng quy định. Đây là những hình ảnh từ một.